Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Mạnh Cường, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Tân, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thường, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội cũng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.